Tại thị xã Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, Ban Quản lý Dự án nâng cao năng lực phòng chống HIV/AIDS khu vực tiểu vùng Mekong mở rộng.
Được gọi tắt là ADB tỉnh Thanh Hóa, tỉnh Sơn La, nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Ban Quản lý Dự án ADB tỉnh Hủa Phăn.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã tổ chức hội nghị phối hợp phòng chống HIV/AIDS khu vực biên giới.
Các đại biểu tham dự hội nghị đã chia sẻ thông tin về tình hình dịch bệnh HIV/AIDS, công tác phối hợp giữa các tỉnh Thanh Hóa, Sơn La và Hủa Phăn.
Trong triển khai các hoạt động phòng chống HIV AIDS, kết quả phòng chống HIV AIDS năm 2015, 2016.
Các tỉnh nêu trên đã đẩy mạnh hoạt động truyền thông, tư vấn, xét nghiệm nhóm nguy cơ, tổ chức nhiều hoạt động nâng cao năng lực đội ngũ cán bộ y tế.
Cộng đồng phòng chống HIV AIDS, giám sát kỹ thuật, cấp trang thiết bị cho các đơn vị.
Thực hiện các mô hình thí điểm phòng chống HIV AIDS khu vực biên giới Việt Lào.
Qua đó làm chuyển biến đáng kể về nhận thức, giảm nguy cơ lây HIV trong cộng đồng dân cư.
Hội nghị đã tập trung thảo luận các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác phối hợp phòng chống HIV/AIDS khu vực biên giới.
Thống nhất nội dung, kế hoạch, ký kết biên bản ghi nhớ phối hợp phòng chống HIV/AIDS khu vực biên giới Việt Lào.
Nhằm đạt kết quả cao, bền vững hơn trong tương lai.